Một phương tiện vừa bị tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự công an tỉnh Cà Mau phát hiện bắt giữ vào ngày hôm qua.
Qua làm việc, tài xế điều khiển phương tiện ô tô tải biển kiểm soát 95C 02781 Trần Trung Tính trình bày.
Khi đến gần chốt kiểm tra y tế trên tuyến đường Quảng Lộ Phụng Hiệp, đoạn giáp danh giữa Cà Mau và Bạc Liêu.
Thì Lê Văn Đức đi cùng đã trốn vào thùng chở trái cây phía sau xe nhằm né tránh kiểm tra y tế.
Nhưng đã bị lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện và lập biên bản.
Đồng thời yêu cầu ba người đi trên xe khai báo theo quy định phòng chống dịch covid mười chín.